Triều Tiên kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Triều Tiên.
Phía Hàn Quốc xác nhận Triều Tiên đã tiến hành cuộc tập trận bắn đạn thật quy mô lớn.
Tại các khu vực xung quanh thành phố cảng Ulsan nhân sự kiện này.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un được cho là đã thị sát sự kiện này.
Trong một tuyên bố đăng tải trên tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên.
Bình Nhưỡng cảnh báo Washington sẽ phải lựa chọn giữa chấp thuận chính trị và chấp thuận quân sự.
Đồng thời tuyên bố sẵn sàng đối phó với mọi đòn tấn công phủ đầu của Mỹ.